Sau khi thi hành xong án phạt tù trở về địa phương, Quý vẫn sử dụng ma túy và tiếp tục hoạt động tín dụng đen.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín chứng minh được rằng trước thời điểm gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Vào rạng sáng ngày 24 tháng 10 năm 2016, thì Quý cùng các nạn nhân sử dụng ma túy tại một quán hát ở xã Văn Bình, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Sau tai nạn thì có những cái biểu hiện về cái nhận thức nó không đầy đủ. Do vậy, ngày 29 tháng 5 năm 2017, cơ quan điều tra công an huyện Thường Tín đã ra quyết định trưng cầu giám định về pháp y về tâm thần của Nguyễn Xuân Quý.
Kết luận giám định pháp y tâm thần ngày 24 tháng 11 năm 2017 của Viện Pháp y Tâm thần Trung ương có nội dung.
Trước và trong khi thực hiện hành vi phạm tội.
Nguyễn Xuân Quý không bị bệnh tâm thần, đối tượng đủ khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Tại thời điểm giám định ghi nhận đối tượng hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Với kết luận này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín đủ căn cứ truy tố bị can Nguyễn Xuân Quý về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, trong quá trình chờ xét xử.

Trong quá trình điều tra thì có phát hiện ra đối tượng có bệnh về tâm thần.
Công an Thanh Trì đã tiến hành giám định tâm thần đối với Quý.
Viện Pháp y Tâm thần Trung ương kết luận là Quý bị hạn chế năng lực về hành vi.
Chính vì thế mà Công an Thanh Trì đến tháng 11 năm 2018 đã ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án, tạm đình chỉ điều tra bị can đối với Nguyễn Xuân Quý. Và.
Đồng thời thời điểm đấy là Viện Kiểm sát Thanh Trì đã ra quyết định áp dụng biện pháp chữa bệnh bắt buộc.
Đối với Quý tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương.
Ngày 8 tháng 11 năm 2018, Nguyễn Xuân Quý nhập viện, sau đó được điều trị tại khoa 5, Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 với tiểu sử bệnh tâm thần theo quy định trước đó của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Trì.
Đến ngày 11 tháng 9 năm 2019, Quý chuyển từ khoa 5 sang khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền điều trị.
Ngày 8 tháng 2 năm 20.
Cơ quan Cảnh sát điều tra cơ quan huyện Thường Tín cũng ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án hình sự, tạm đình chỉ điều tra bị can đối với Nguyễn Xuân Quý về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Trong năm 2019-2020, qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện.
Khám phá được nhiều đường dây, ổ nhóm ma túy, bắt giữ được nhiều đối tượng.
Quá trình ghi lời khai thì một số đối tượng thừa nhận mua ma túy từ một người đàn ông tên là Quý, tuổi từ 34 đến 40 ở Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Có vô vàn những người tên Quý, nhưng với các từ khóa đi kèm như nam giới, ma túy, tâm thần thì các điều tra viên, trinh sát viên của đội 7 nghĩ ngay đến Nguyễn Xuân Quý, sinh năm.
1983 ở thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, vì đối tượng này từ lâu đã nằm trong sổ tay của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy công an thành phố Hà Nội. Chưa bao giờ có một cái tiền lệ rằng là buôn bán ma túy mà lại ở trong bệnh viện tâm thần. Thì đầu tiên khi tiếp cận thông tin thế thì tôi đánh giá là.
Cái tính xác thực của thông tin là nó thế nào, mình phải đi xác minh rõ ràng xem nó đúng hay không. Bởi vì thực tế là đối với tất cả những các bệnh nhân mà chữa bệnh bắt buộc, thường thường là có án, có bệnh án tâm thần và đang thụ lý án.
Chữa bệnh bắt buộc thì bao giờ cái công tác quản lý của các cơ quan điều tra đang thụ lý vụ án và lực lượng y tá bác sĩ trong bệnh viện là quản lý rất chặt chẽ.
Tiến hành giám sát bí mật thì các trinh sát phát hiện từ 20 h đến 2 h sáng hôm sau thì có nhiều đối tượng ra vào khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Bằng cách Quý đón tại tầng 1 của khoa rồi dẫn lên phòng của Quý tại tầng 2 hoặc Quý đi ra ngoài khỏi khoa điều trị qua đêm.
Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 thì nó là cái đặc thù. Đấy, cơ bản là điều trị những người ảnh hưởng về tâm lý, tâm thần. Đấy.
Do vậy là các bệnh nhân không được đi lại tự do như những cái bệnh viện khác.
Mà thời gian thì vào buổi tối chủ yếu là.
Từ 6 7 giờ là đã vắng rồi. Đấy, 6 7 giờ đã vắng vì các khoa là người ta đều khóa hết cửa khoa lại, không cho bệnh nhân ra ngoài. Đấy.
Do vậy là cái đặc thù nó rất là vắng, nên anh em chúng tôi trinh sát ở đấy là mình phải hóa trang với nhiều vai khác nhau.
Đấy, thì để mình nắm được cái di biến động của đối tượng.
Ngoài ra thì anh em chúng tôi cũng áp dụng nhiều cái biện pháp nghiệp vụ khác để xác định quy luật hoạt động của đối tượng.
Ngoài việc xác định có diễn ra các hoạt động mua bán trái phép chất ma túy tại khoa hồi phục chức năng và y học cổ truyền.
Cũng như nắm được quy luật hoạt động của đối tượng.
Thì các trinh sát còn nhận thấy có sự liên quan của một số nhân viên y tế đến hoạt động mua bán sử dụng ma túy cùng Nguyễn Xuân Quý.
Đây là căn cứ để Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy báo cáo Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và đề xuất xác lập chuyên án.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp giữa các lực lượng đấu tranh bắt giữ băng nhóm tội phạm do Nguyễn Xuân Quý cầm đầu.
Ngày 16 tháng 3 năm 2021, chuyên án 803Q được xác lập.
Cái này chúng ta cũng phải tính kế hoạch đặt ra cho các cái trinh sát là phải làm sao thâm nhập được vào trong cái khoa này.
Để nắm rõ các cái nơi ở, vị trí ở.
Rồi thì cái hoạt động diễn biến quy luật và cái nơi cất giấu ma túy của đối tượng để đảm bảo cái việc mà khi khám phá vụ án.
Thì có thể là thu được, thu giữ được toàn bộ các cái tang vật.
Đồng thời là cũng phải nắm rõ được các cái y tá, bác sĩ, điều dưỡng cùng với tham gia trong cái hoạt động này.
Để chúng ta cũng có những cái biện pháp để chúng ta có thể là tránh được cái sự phát hiện và cái sự mà thông báo cho các đối tượng.
Kế hoạch trinh sát chia thành 3 vòng.
Vòng thứ nhất đặt phía ngoài của bệnh viện, có nhiệm vụ theo sát số đối tượng ra vào khoa để gặp Quý.
Vòng thứ hai là trong khuôn khổ bệnh viện và phía ngoài khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Có nhiệm vụ nắm toàn bộ hoạt động của đối tượng Quý và đồng bọn trong khuôn viên bệnh viện.
Quanh khu vực khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Vòng thứ ba đặt tại khu vực khám điều trị bệnh nhân đặt bên trong khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Đây là tổ trọng điểm vì sẽ phải đối diện trực tiếp với Nguyễn Xuân Quý và đồng bọn.
Ngoài việc nắm thời gian biểu, phương thức hoạt động của đối tượng thì phải còn xác định được vị trí chúng cất giấu ma túy.
Một nhiệm vụ kép nữa là phải nắm được mối quan hệ của Quý và các y.
Bác sĩ, nhân viên y tế của khoa, lên danh sách số cán bộ y tế thường xuyên qua lại với nhóm của Quý.
Thông tin từ tổ trinh sát thứ ba nắm được sẽ được chuyển tới tổ trinh sát thứ hai để tiếp tục hoạt động trinh sát vòng ngoài.
Tôi thì được giao nhiệm vụ là giám sát ở phía cổng.
Mục đích là để khi mà các đối tượng khả nghi đến thì sẽ.
Thông báo cho anh em ở phía trong để tức là giám sát.
Và khi mà nó vào trong đấy, nó gặp thằng Quý như nào.
Thì cái tổ ở trong thì lại báo ra, báo về biển số xe này.
Hoặc là tả rõ người những thể như nào.
Thì sau khi mà đối tượng gặp gỡ nhau đi ra ngoài cổng.
Thì cái tổ của tôi là chịu trách nhiệm là bám theo xem là các đối tượng đi đâu về đâu, gặp gỡ ai.
Sau khi đó thì mình sẽ báo cáo chỉ huy để tiến hành các cái biện pháp tiếp theo.
Qua cái công tác điều tra thì chúng tôi cũng phát hiện là gì?
Là cái nhóm đối tượng Quý và đàn em là thường xuyên là đi ra vào cái cổng của khoa.
Và các đối tượng có chìa khóa là các đối tượng là thích đi lúc nào thì đi, thích về lúc nào thì về.
Không có sự giám sát và canh giữ của cơ quan chức năng.
Anh em chúng tôi cũng đã phải.
Hóa trang và cũng đã phải là mượn bệnh nhân tâm thần thật và xin điều trị nội trú.
Sau đấy là trinh sát hóa trang thành người nhà để túc trực giám sát đối tượng cũng là 24/24.
Và nắm được di biến động thì mới đảm bảo được sự thành công trong việc khám phá chuyên án.
Trong những ngày tiếp theo, bằng việc áp dụng các biện pháp trinh sát liên hoàn, thì tổ trinh sát thứ ba đã nắm được thông tin.
Quý được sắp xếp điều trị nội trú tại tầng 2, khoa hồi phục chức năng có 3 người đàn ông tên là Hải, Thường và Ngọc tự nhận là người nhà ở cùng buồng bệnh với Quý để chăm sóc.
danh tính của ba người này được xác định gồm có bùi trí hải sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám hộ khẩu thường chú và chỗ ở xã đại áng huyện thanh trì thành phố hà nội chưa có tiền án tiền sự
Hộ khẩu thường trú và chỗ ở xã Đại Áng, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, chưa có tiền án tiền sự.
Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú phường Hàng Bột, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Chỗ ở xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, có 5 tiền án về ma túy.
Nguyễn Công Thường sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú và chỗ ở xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, có 3 tiền án về ma túy.
Các đối tượng ở cạnh đối tượng Quý là đội lốt dưới cái vai trò là người nhà chăm sóc đối tượng Quý để giúp việc cho đối tượng Quý trong cái việc.

Người nhà đến thăm bệnh nhân hoặc họ hàng đến thăm bệnh nhân thì lên phòng thẳng phòng đối tượng Quý và giao dịch tại phòng ở trên tầng 2 của đối tượng Quý.
Đấy là phương thức thứ nhất.
Đối với phương thức thứ hai là nếu như những cái đối tượng mà không thể có điều kiện trực tiếp đến trong bệnh viện, đến phòng của đối tượng Quý.
Thì là các nhóm đối tượng sẽ hẹn nhau ở ngoài đường hoặc là ở trong khách sạn hoặc là một số các địa điểm nào đó đã được định sẵn.
Sau đấy Quý sẽ sai đàn em.
Đi taxi đến địa điểm giao dịch và giao hàng cho các đối tượng.
Ngoài số đàn em ở trên thì Quý còn cai cắm Nguyễn Trung Nguyên, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú và chỗ ở xã Văn Phú, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Có hai tiền án là lái xe taxi, làm cảnh giới khu vực cổng bệnh viện và thường xuyên chở Ngọc, Hải, Quý đi giao dịch, mua bán trái phép chất ma túy.
Ngoài ra Nguyên còn có mối quan hệ.
Tình cảm với Nguyễn Thị Minh Huệ là điều dưỡng viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Quá trình truy sát cũng ghi nhận ngoài Huệ còn Bùi Thị Hạt, hộ lý và Nguyễn Anh Vũ, kỹ thuật viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền, thường xuyên qua lại buồng bệnh của Quý và có mối quan hệ thân thiết với số đàn em của Quý.
Ngoài các tài liệu thể hiện hoạt động, phương thức thủ đoạn mua bán trái phép chất ma túy của Nguyễn Xuân Quý tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, thì còn có tài liệu thể hiện nhóm của Quý cùng với các nhân viên y tế của khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
trái phép chất ma túy của nguyễn xuân quý tại bệnh viện tâm thần trung ương một thì còn có tài liệu thể hiện
nhóm của quý cùng với các nhân viên y tế của khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy ngay tại phòng nội trú của quý
Dần dần là sẽ làm cho các nhân viên này là lệ thuộc.
Bởi vì khi đã sử dụng ma túy rồi mà Quý nó, nếu như mà Quý nó cung cấp cái thông tin này ra bên ngoài thì cũng sẽ ảnh hưởng đến công việc của các cái nhân viên.
Cho nên là các nhân viên này cũng dần dần là lệ thuộc vào nó.
Địa điểm dùng thì nó có hai địa điểm.
Đương nhiên địa điểm chính là tại cái buồng của Quý.
Một địa điểm khác nữa là trong cái buồng âm nhạc này.
Ngoài cái việc mà tổ chức sử dụng ma túy ở tại cái khoa phục hồi chức năng ấy, thì thường xuyên đối tượng.
Quý cũng có nhiều lúc ra ngoài thì thuê các cái khách sạn và tổ chức sử dụng ở đấy.
Mời bạn bè tổ chức sử dụng ở đấy để mà theo dõi được giám sát đối tượng là cả một cái khó khăn, một khó khăn nhất định.
Nhiều khi là đối tượng thì vào khách sạn cả đêm.
Nhưng mà anh em trinh sát thì vẫn phải thường trực ở ngoài để làm sao mà có thể là không để mất đối tượng.
Ngoài những khó khăn do đặc thù quản lý của bệnh viện.
Từ phương thức thủ đoạn đối phó của Quý và đồng bọn.
Thì quá trình trinh sát thu thập được tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của nhóm đối tượng này.
Còn gặp không ít những trở ngại vì đúng vào giai đoạn cao điểm của công tác phòng chống dịch COVID-19.
Vượt lên tất cả những khó khăn trở ngại, bằng quyết tâm không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Đặc biệt là số đối tượng tái phạm nhiều lần nhưng lợi dụng bệnh án tâm thần để tiếp tục gieo rắc cái chết trắng cho đồng loại.
Nên chỉ trong thời gian gấp rút, các điều tra viên, trinh sát viên của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an thành phố Hà Nội đã dựng được toàn bộ hồ sơ hoạt động.
Phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng do Nguyễn Xuân Quý cầm đầu.
Đây là cơ sở để chỉ huy ban chuyên án đưa ra quyết định phá án.
Nhiệm vụ đặt ra ở giai đoạn này là phải bắt quả tang được toàn bộ đối tượng trong ổ nhóm của Quý.
Thu giữ được tăng vật của vụ án.

Trong khi đó, tổ trinh sát thứ ba có nhiệm vụ giám sát toàn bộ hoạt động trong khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền, đề phòng trường hợp tay chân của Quý còn ở trong bệnh viện có thể tẩu tán, tiêu hủy tang vật.
sau đó tổ trinh sát thứ ba có nhiệm vụ giám sát toàn bộ hoạt động trong khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền đề phòng trường hợp tay chân của quý và đồng bọn đang tẩu tán tiêu hủy tăng vật
Cùng thời điểm bắt Quý thì cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét tại phòng điều trị của Nguyễn Xuân Quý.
Tại khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Tại hai địa điểm trên, lực lượng công an đã phát hiện, thu giữ một lượng lớn ma túy các loại.
Được đối tượng cất giấu tại nhiều vị trí.
Tổng khối lượng ma túy thu giữ trong vụ án là hơn 3.500 gam ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Xuân Quý khai nhận toàn bộ số ma túy trên.
Được anh ta mua từ một người đàn ông không rõ danh tính ở Nghệ An.
Để về bán kiếm lời, đồng thời thỏa mãn cơn nghiện của bản thân.
Quý thừa nhận đã lôi kéo dụ dỗ một số nhân viên y tế của khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Vào việc sử dụng ma túy khiến họ phải lệ thuộc vào ma túy.
Để Quý có thể dễ bề thực hiện các hoạt động phi pháp mà không bị phát giác tố cáo.
Ngoài ra, Quý cũng thừa nhận là đã tranh thủ sự lơ là, thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý của bác sĩ trưởng khoa.
Là Đỗ Thị Lưu để tự ý cải tạo buồng chữa bệnh, lắp đặt thêm thiết bị và đưa các dụng cụ phục vụ việc sử dụng ma túy vào buồng bệnh.
Các đối tượng Bùi Trí Hải.
Nguyễn Văn Ngọc, Nguyễn Công Thường và Nguyễn Trung Nguyên đều thừa nhận cùng Nguyễn Xuân Quý thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Lời khai của các đối tượng trên về hành vi vi phạm pháp luật của số y bác sĩ, nhân viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Phù hợp với lời khai của Nguyễn Xuân Quý và lời nhận tội của các bị can.
Ngày 14 tháng 3 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã kết thúc quá trình điều tra vụ án.
Ngày 9 tháng 5 năm 2022, Viện Kiểm sát Nhân dân đồng cấp đã công bố bản cáo trạng.
Đề nghị truy tố Nguyễn Xuân Quý và các bị can trong vụ án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị can Đỗ Thị Lưu, nguyên trưởng khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Ngày 30 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án và tuyên hai bản án tử hình đối với Nguyễn Xuân Quý và Nguyễn Văn Ngọc.
Nguyễn Công Thường bị tuyên án chung thân.
Nguyễn Trung Nguyên nhận mức án 25 năm tù.
Hai bị cáo Lê Hoàng Hải, Bùi Trí Hải lần lượt nhận mức án 7 năm và 7 năm 6 tháng tù.
Đỗ Thị Lưu bị tuyên 3 năm tù giam.
Nguyễn Thị Minh Huệ, Bùi Thị Hạt, nguyên điều dưỡng viên và hộ lý khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền, bị tuyên phạt 5 năm tù vì tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Anh Vũ, nguyên kỹ thuật viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền, lĩnh án 7 năm 6 tháng tù về tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, câu nói vỏ quýt dày có móng tay nhọn thật đúng khi liên hệ vào vụ án kể trên.
Nguyễn Xuân Quý, đối tượng có thâm niên trong các hoạt động phi pháp liên quan đến ma túy, đã sử dụng vô số chiêu trò mánh khóe để đối phó với lực lượng công an.
Điển hình là việc đội lốt là một bệnh nhân tâm thần để mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chân ma túy.
Tuy nhiên, mọi thủ đoạn tinh quái của Quý đều đã bị phơi bày trước sự mưu trí.
Và quyết tâm nói không với tội phạm ma túy của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Đến đây, chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình Hồ sơ vụ án kỳ này.